con chưa đi con với các anh chị em
tổng kiệp chưa đi vẫn khỏe chứ con
vâng anh em con với anh em chưa đi vẫn khỏe
Thì cũng ở viện hơn 2 tháng rồi và thời điểm này thì anh em cũng rất là sẵn sàng.
Khi mà đồng nghiệp cũng như là các địa phương, các bệnh viện, các tuyến mà.

Và cái tình hình diễn biến dịch ở trong.
Đó cũng như là tình trạng các bệnh nhân ở trong.
Nó như thế nào. Thế còn cái nhiệm.

bố mẹ cũng cứ mong là con
Điều trị những bệnh nhân Covid ở trong tỉnh Khánh Hòa.
Thế thì nhiệm vụ chính của đoàn sẽ là hỗ trợ về.
Công tác chuyên môn, rồi những cái việc mà xây dựng những quy trình và.
Hỗ trợ những ca bệnh nặng, hồi sức cấp cứu cần phải hồi sức cấp cứu ở trong bệnh viện tỉnh Khánh Hòa.
Có thể các bạn nhìn trong kia thì các bạn thấy.
chăm sóc bệnh nhân cho nó tốt
và mong mọi người trên ý là
khỏe mạnh sớm được cao biện
Ở trên. Thì với là.

Của bác sĩ hồi sức tích cực.
Là vất vả.
Thường xuyên sẽ ở trong khoa nên là sẽ cần nhiều lực lượng.
Bác sĩ trẻ kinh nghiệm thì nó phải chinh chiến thực tế khá nhiều.
Trong cái thời gian làm việc.
Thì mình phải học hỏi các anh chị tích lũy.
Nghiệm làm cho mình. Bây giờ thì các kỹ thuật thì.
chuyện tình cảm với nhau
Kỹ thuật ECMO thì như anh em trong khoa đều làm.
Mà khả năng mà bệnh nhân mà phải chuyển đi mổ thì cái chuyện mà dừng ECMO với thở oxy và PEEP cao đưa đi.
Chuyển đi thì cũng có thể là nguy hiểm. Bây giờ cái dòng của ECMO nó đang khá khá hơn rồi, thì nếu mà trong trường hợp mà phải mổ thì khả năng là phải giữ tạm, vẫn giữ cái ECMO để chuyển đi thì nó sẽ an toàn hơn. Cái tình hình chảy máu ở chỗ bàng quang thì nó còn chảy nhiều không ạ? Ở chỗ đấy nó vẫn còn chảy, nhưng mà hiện tại thì bây giờ đang phải tìm cách để xông để rửa đã. Nhưng mà đang có khó khăn, sợ nó thông vào cả ổ bụng. Ngoài cái giờ làm ra thì.
Thì bọn mình lúc nào cũng có là người trực trong đấy.
Thay anh em thay nhau trực 24/24, anh em còn lại.
Phim hoặc là không thì có thể.
Xuống dưới sân. Có người có sở thích trồng cây, người thích chạy. Như
Chỗ khác mọi người đến.
Các anh chị đến mới đến đây học.
Các đội mọi người đến đây học.
Học đấy, mọi người ở những nơi, những tỉnh rất gần như là vẫn chưa.
Tiếp xúc với bệnh nhân Covid để điều trị. Thì đến đây.
anh lão và các anh em trong viện nhé
Thực ra là so với anh em.
Mình nghĩ là dịch này thì.
Rất nhiều ngành.
Rất nhiều nghề.
Rất nhiều người.
Cũng phải vất vả.
Cho nên là cái chuyện.
Mình thì cũng quen thôi và cũng sẵn sàng.
Thấy cái việc này nó cũng không phải là quá nặng nề nữa rồi.
Cuộc chiến chống Covid này là cuộc chiến của toàn dân, của rất nhiều người.
Mỗi người sẽ có một cái chức trách, nhiệm vụ nhất định.
Và bác sĩ mình thì cũng là một đóng góp một phần nhỏ vào trong cái cuộc chiến này thôi. Đấy, chứ còn.
Cũng không phải, mình cũng không thấy là to tát đến thế đâu.
Bác sĩ ở Bệnh viện Bệnh Nhiệt đới thì lúc nào cũng trong tinh thần là sẵn sàng chi viện cho tất cả các bệnh viện.
Nếu các nơi mà có tình trạng là lượng bệnh nhân quá tải.
Và cần sự chi viện của các bác sĩ ở Bệnh viện Bệnh Nhiệt đới Trung ương.
Cùng nhau cố gắng, mỗi người ở mỗi vị trí thì sẽ cố gắng để làm tốt nhất cái bổn phận hay chức trách của mình.
Để tham gia vào cái công cuộc chống dịch này.
Còn với tinh thần là những ai mà kể cả những người nhỏ nhất.
Nếu không làm gì thì mình có thể là thực hiện tuân thủ giãn cách.
Tuân thủ đúng các biện pháp phòng chống dịch.
Đấy cũng là một trong những biện pháp mà giúp tham gia chống dịch rồi.
Chúc các đồng nghiệp ở trong thành phố Hồ Chí Minh có thể kiên cường trong cuộc chiến này.
Cuộc chiến thì còn dài, mọi người cố gắng chiến đấu, giữ gìn sức khỏe.
Với khoa hồi sức thì có thể là nói là gọi là cái khoa cuối cùng để đón những bệnh nhân nặng.
Thế nên thì bệnh nhân đã vào đến khoa thì tất cả anh em đều cố gắng hết sức.
Trong cái khả năng của mình để làm.
Tất cả mọi cái mà tốt nhất cho bệnh nhân.
Để có thể giúp bệnh nhân qua được cái cơn nguy kịch.
Các bác sĩ ở Bệnh viện Bệnh Nhiệt đới thì lúc nào cũng trong tinh thần là sẵn sàng.
Đối với cộng đồng thì hãy thực hiện tốt 5K của Bộ Y tế.
Tiêm chủng, thực hiện tiêm chủng nếu như bạn là đối tượng được tiêm chủng.
Và hãy ở nhà, giữ cho những người thân của bạn.
Những người cao tuổi, những người phụ nữ có thai và những người có bệnh nền. Để.
Bởi vì họ là những cái đối tượng mà nhạy cảm, dễ bị nặng khi mắc Covid.